Đều đang nỗ lực tìm kiếm và thực hiện các giải pháp chống ủn tắc giao thông.
Và một trong những đề xuất quan trọng được dư luận đặc biệt chú ý.
Đó là hạn chế xây dựng công trình cao tầng trong khu vực trung tâm.
Thưa quý vị và các bạn, nhiều chuyên gia đã đưa ra những nhận định trong thời gian không xa.
Với tốc độ phát triển của các công trình cao tầng như hiện nay.
Hà Nội sẽ rơi vào tình trạng kẹt cứng về giao thông.
Giao thông cần nhiều giải pháp, nhưng mọi giải pháp mang tính tình thế đều sẽ thất bại.
Nếu những định hướng đã được xác định trong quy hoạch, chiến lược phát triển đô thị.
Giao thông bị phá vỡ và thay đổi.
Đã có nhiều lần điều chỉnh quy hoạch chung, xây dựng rất nhiều quy hoạch chi tiết.
Nhưng hệ thống quy hoạch của Hà Nội vẫn chưa thực sự đồng bộ.
Quy hoạch chung xây dựng thủ đô đã định hướng là phải giảm dân số khu vực nội đô.
Mở rộng diện tích đường.
Định hướng này cần được kiên trì thực hiện và là tiêu chí đầu tiên cần phải xem xét đến.
Khi xác lập các quy hoạch cho các dự án xây dựng công trình cao tầng.
Một yếu điểm khác cần sớm được kiểm soát, khắc phục đó là giám sát thực hiện các quy hoạch chi tiết đã được phê duyệt.
Trong quy hoạch chung xây dựng thủ đô mà Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt nêu rõ.
Các khu đất sau khi di rời cơ sở công nghiệp, nhà máy, trường học, bệnh viện.
Thì phải ưu tiên xây dựng vườn hoa, công viên, bãi đỗ xe, công trình văn hóa và các dịch vụ công cộng.
Nếu không quản lý chặt chẽ quỹ đất sau khi di rời các cơ sở sản xuất, trường học.
Thì nguy cơ quy hoạch sẽ bị méo mó, băm nát.
trong quy hoạch chung xây dựng thủ đô mà thủ tướng chính phủ đã phê duyệt nêu rõ